Thưa quý vị, thời gian gần đây, người dân ở thôn Phú Nghĩa, xã Đại An, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Vô cùng lo lắng và thấp thỏm trước tình trạng dòng sông Vu Gia liên tục khoét sâu vào làng.
Đe dọa nhà cửa và cuộc sống dân sinh.
Điều đặc biệt là trong những ngày qua, ảnh hưởng của mưa lũ khiến cho bờ sông bị sạt lở nghiêm trọng.
Chính quyền buộc phải sơ tán khẩn cấp nhiều hộ dân để đảm bảo an toàn.
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Kể từ trận sạt lở nghiêm trọng xảy ra vào giữa tháng 10, cuốn trôi hơn 100 mét bờ kè.
Khoét sâu vào đất canh tác, nhà ông Sung chỉ còn cách bờ sông 10 mét.
Được sự vận động của chính quyền địa phương, gia đình ông đã dọn đồ đạc di dời đến nơi an toàn.
Thế nhưng ông vẫn đứng ngồi không yên bởi ngôi nhà là tài sản tích góp cả đời.
Mới xây được của ông đang đứng trước nguy cơ cuốn trôi theo dòng nước lũ bất cứ lúc nào.
Rất là lo lắng.
Tôi ở đây là không yên tâm, lo lắng kinh khủng.
Rất nhiều cái nỗi lo về tài sản của chúng tôi.
Hiện nay còn ngôi nhà không à.
Nếu mất luôn không nó lỡ đến nhà thì nguy cơ mất nhà thì bọn tôi sẽ rất là khổ sở.
Khó khăn chồng chất.
Không còn cái gì nữa, trắng tay luôn.
Không riêng ông Sung mà hàng chục hộ dân tại thôn Phú Nghĩa cũng đang thấp thỏm lo âu.
Khi tình hình sạt lở ngày càng nghiêm trọng.
Đã có ít nhất 2 hecta đất sản xuất bị nuốt chửng, khiến 11 nhà dân đang nằm chơi vơi bên bờ sạt lở.
Kể cả ban ngày ban đêm, không ăn không ngủ được.
Tức là sợ dẫn đến cái việc sập nhà rồi ảnh hưởng đến tính mạng con người.
Thứ hai nó về đất sản xuất thì hiện nay là gần hơn hecta.
Gần hơn hectare đất sản xuất của nhân dân ở thôn này bị ảnh hưởng mất đất.
Chính quyền xã Đại An cũng đã xác nhận tình trạng sạt lở.
Hiện đã đến mức đáng báo động, cần sớm có giải pháp khắc phục ngăn chặn.
Với tốc độ sạt lở như hiện nay thì chỉ cần một trận lụt lớn nữa là các hộ dân nằm sát sông sẽ bị cuốn trôi.
Trước mắt, địa phương đang tập trung lực lượng di dời xen ghép 11 hộ dân.
Nằm gần khu vực sạt lở đến nơi an toàn và khẩn trương đắp kè tạm ở những vị trí sung yếu.
Tuy nhiên, việc khắc phục đang gặp rất nhiều khó khăn.
Chắc chắn là trong cái điều kiện thời tiết là mưa gió bất thường.
Cũng như là nước lớn liên tục không kiểm soát được cái vấn đề mực nước.
Cho nên vấn đề thi công rất là khó khăn, chủ yếu là dùng cái biện pháp thủ công.
Và phương tiện cơ giới vô là chỉ dùng những chiếc xe có tải trọng nhỏ.
Không thể vận chuyển bằng cơ giới mạnh được, cho nên tốn rất là nhiều công sức của bà con nhân dân.
Cũng như của huyện để khắc phục cái tình trạng này.
Hiện các biện pháp chỉ là tạm thời, người dân đang phải di dời xen ghép.
Và chưa biết đến bao giờ mới có thể trở về.
Nhà của mình. Việc nhanh chóng đưa ra giải pháp lâu dài đảm bảo an toàn.
Cho tài sản tính mạng và giữ đất sản xuất cho bà con nhân dân là hết sức cấp thiết.
Trong thời điểm miền Trung đang trong cao điểm mùa mưa bão.